Được xây dựng cách đây hơn 30 năm, công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn là công trình thủy lợi trọng điểm của tỉnh Quảng Trị.
Cung cấp nước cho hơn 15 hectare lúa và hàng chục nghìn hộ dân vùng hạ lưu.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của đợt áp thấp nhiệt đới gây mưa lớn vừa qua đã phá vỡ phần kết cấu bê tông.
Sân tiêu năng tràn xả lũ và đe dọa đến sự ổn định của công trình.
Để bảo đảm an toàn cho công trình, đặc biệt vào thời điểm mùa mưa lũ đang diễn biến phức tạp.
Các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh Quảng Trị đang khẩn trương tìm biện pháp khắc phục kịp thời.
Đây là hiện trường sạt lở tại khu vực đầu mối của công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn.
Trong đợt mưa lũ do áp thấp nhiệt đới vừa qua, lượng nước lớn tràn qua đã phá vỡ hơn 975 m hai kết cấu bê tông.
Sân tiêu năng tràn xả lũ, nhiều vị trí khác phần bê tông mặt đã bị phồng rộp và lún sập.
Phần cát sỏi khoan phụt xử lý nền đã bị cuốn trôi.
Phía dưới nền bê tông tạo ra nhiều hang rỗng sâu từ 2 tới 3 mét và có nguy cơ tiếp tục bị xói lở. Và có cái chỉ đạo rất cụ thể cho Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Ban Chỉ huy phòng chống bão lụt tìm.
Sẽ phối hợp và trước mắt sẽ khắc phục bằng các cái phương tiện vật tư mà sẵn có để rồi là bảo đảm an toàn cho cái đập này. Trước tiên chúng ta cần phải xem xét lại cái dòng thấm qua đập. Đó là một trong những nguyên nhân là đẩy làm mất cái nền ở dưới.
Sau đó thì sau khi mà đã xử lý dứt điểm cái vấn đề về dòng thấm thì chúng ta khi đó bắt đầu tiếp tục.
Xử lý vấn đề gia cố cái bề mặt trên của lớp của tràn.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã có văn bản đề nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét hỗ trợ.
Kinh phí để khắc phục sửa chữa cũng như có phương án mời Viện Khoa học Thủy lợi.
Việt Nam giúp hỗ trợ nghiên cứu, khảo sát đánh giá tình hình thủy lực và có phương án xử lý.
Gia cố lâu dài triệt để, đảm bảo an toàn cho công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn.